Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier vừa thông báo, ông và người đồng cấp Pháp Jean-Marc.
Ayrault đã mời các ngoại trưởng Nga và Ukraine nhóm họp tại thủ đô Minsk của Belarus vào tuần tới.
Nhằm khôi phục tiến trình đàm phán bốn bên về cuộc khủng hoảng ở miền đông Ukraine.
Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier cho biết cuộc họp nhóm Bộ Tứ Normandy gồm Đức,
Pháp, Nga và Ukraine sẽ được tiến hành vào ngày 29 tháng 11 tới.
Ông Steinmeier nhấn mạnh, cho dù nhóm không thể tìm được giải pháp hiệu quả nào cho cuộc khủng hoảng Ukraine.
Thì các cuộc gặp thường xuyên của nhóm hoàn toàn cần thiết để bảo đảm tình hình không vượt khỏi tầm kiểm soát.
Hiện tiến trình hướng tới giải pháp chính trị nhằm chấm dứt cuộc xung đột ở miền đông Ukraine đang diễn ra khá chậm.
Các vụ giao tranh gây thương vong lớn vẫn liên tiếp xảy ra.
Trong khi các bên xung đột không ngừng cáo buộc lẫn nhau vi phạm thỏa thuận hòa bình. Cuộc gặp của nhóm bộ.
Normandy diễn ra hôm 19 tháng 10 vừa qua tại thủ đô Berlin.
Dù không ký kết được văn kiện quan trọng nào.
Song các bên đã nhất trí lộ trình thực thi thỏa thuận hòa bình Minsk cần được hoàn thiện và thông qua vào cuối tháng 11 này.